Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông, bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến, gần một bánh heroin.
Một cân tiểu ly, một điện thoại và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.